Ngày hôm qua trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài hơn 3 phút ghi lại một phần của tình huống giao thông nguy hiểm trên đường cao tốc khiến dư luận bức xúc.
Theo video clip thì sự việc xảy ra vào khoảng 15 h 20 phút ngày 21 tháng 7 trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Hai chiếc xe khách liên tục chèn ép nhau với mục đích không cho đối tượng vượt trong một quãng đường dài.
Hành vi này không chỉ vi phạm luật giao thông đường bộ mà còn coi thường tính mạng của những hành khách trên xe và cả hàng loạt phương tiện đang cùng tham gia lưu thông trên cao tốc.
Liên quan đến vụ việc trên, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, đội 4 Cục Cảnh sát Giao thông đã tiếp nhận thông tin vụ việc và đang tiến hành xác minh để xử lý.